Bệnh gây sưng phù, tăng tiết nhầy, phù nề niêm mạc đường thở, khiến cho người bệnh khó thở, khò khè, nặng ngực.
Đặc biệt là các triệu chứng hen suyễn thường xuất hiện nặng hơn khi thời tiết trở lạnh và sẽ rất nguy hiểm nếu như không được xử trí kịp thời.
Vậy cần làm gì để phòng tránh? Chúng ta hãy cùng tìm hiểu về vấn đề này trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi. Thưa bác sĩ có thể cho biết triệu chứng hen vào mùa lạnh thường nặng hơn nhiều so với mùa nóng. Nguyên nhân của tình trạng này là do đâu ạ? Vào mùa lạnh, sở dĩ tại sao các cái triệu chứng của bệnh hen lại nặng hơn so với các mùa khác?
Bởi vì vào thời điểm này thì các cái yếu tố mà khởi phát cho cơn hen nó sẽ rất thuận lợi để cho kích hoạt cái cơn hen lên.
Ví dụ như không khí khô và lạnh.
Vốn dĩ thì đường thở của người bị bệnh hen đã viêm phù nề, tăng tiết nhầy.
Khi vào mùa lạnh, người bệnh hít cái không khí lạnh và khô.
Thì làm cho cái niêm mạc mũi và niêm mạc của đường thở dễ bị khô rát, rồi dễ bị kích ứng, viêm, phù nề và tăng tiết nhầy.
Điều đó làm cho cái cản trở đường thở, do đó các cái triệu chứng của bệnh hen nó cũng nặng lên.
Yếu tố thứ hai mà ghi nhận vào mùa lạnh đó là cái nhiễm trùng đường hô hấp.
Và các cái viêm nhiễm của đường hô hấp này ở bệnh nhân hen phế quản thì làm cho cái tình trạng đáp ứng viêm nó tăng hơn.
Làm cho cái phế quản co thắt mạnh hơn, do đó các triệu chứng nó cũng sẽ nặng hơn.
Yếu tố thứ ba mà gây cho các cái triệu chứng của hen nặng hơn vào mùa lạnh đó là liên quan đến độ ẩm, liên quan đến bụi.
Vào mùa lạnh thì thông thường chúng ta có xu hướng là ở trong nhà nhiều hơn.
Ít đi ra ngoài, phòng thì thường đóng kín cửa.
Do đó là không khí thì sẽ tù túng và kém lưu thông.
Như thế tạo điều kiện cho các vi sinh vật, các bụi, khói bụi tồn tại ở trong không khí lâu hơn.
Và sẽ tiếp xúc với cái đường thở của chúng ta cũng lâu hơn.
Và làm cho cái cơn hen có thể tái đi tái lại nhiều lần.
Bác sĩ có những cái lời khuyên như thế nào cho những người bệnh bị hen suyễn để họ có thể giảm nhẹ các triệu chứng cũng như là ngăn ngừa những cơn hen suyễn bùng phát trong trời lạnh?
Bên cạnh cái việc.
Tuân thủ điều trị theo y lệnh của bác sĩ, tái khám định kỳ theo hẹn của bác sĩ thì người bệnh có thể thực hiện một số biện pháp rất đơn giản tại nhà để nhằm giảm nhẹ các triệu chứng mà khởi phát cơn hen phế quản.
Thứ nhất là hạn chế ra đường vào mùa lạnh, đặc biệt là vào cái thời điểm buổi sáng và ban đêm.
Đây là hai thời điểm mà nhiệt độ và độ ẩm thấp nhất trong ngày.
Trong trường hợp mà không thể đừng được.
Tức là bắt buộc phải ra ngoài thì người bệnh cố gắng trang bị đầy đủ khăn mũ áo ấm, giữ ấm, đặc biệt là vùng mũi, cổ, ngực.
Điều thứ hai đó là về mùa lạnh, người bệnh cũng nên chú ý uống nhiều nước, vệ sinh tay thường xuyên, tránh tiếp xúc với những người mà chúng ta nghi ngờ rằng họ đang bị mắc các bệnh lây truyền qua đường hô hấp.
Và người bệnh cũng nên chủ động phòng tránh các bệnh cúm.
Hay nhiễm trùng đường hô hấp.
Bằng cách tiêm phòng vaccine cúm và phế cầu.
Điểm thứ tư đó là người bệnh cần phải giữ cho cái môi trường sống của mình sạch sẽ, gọn gàng.
Đơn giản nhất là chúng ta cứ thường xuyên vệ sinh, lau dọn nhà cửa rồi chăn ga gối đệm.
Và một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Bệnh hen rất nguy hiểm nhưng nhiều bệnh nhân vẫn chủ quan.
Trong cơn hen cấp, nếu không xử trí kịp thời có thể xảy ra những biến chứng như suy hô hấp cấp dẫn đến tử vong hoặc gây tràn khí phế nang do ho, ép ngực hoặc do gắng sức để thở.
Ngoài ra, nếu suy hô hấp kéo dài có thể dẫn đến thiếu oxy não.
Đối với bệnh nhân hen cấp tính nặng hoặc hen ác tính, tình trạng suy hô hấp càng trầm trọng, nguy cơ tử vong càng cao.
Bệnh hen phế quản có thể được kiểm soát tốt nếu được điều trị đúng cách, theo dõi chặt chẽ, dùng thuốc dự phòng đều đặn và tái khám định kỳ để đánh giá tình trạng bệnh.
Do đó, người bệnh cần đi khám chuyên khoa và phải tuân thủ đúng hướng dẫn điều trị của bác sĩ.
Thực hiện tốt các khuyến cáo tư vấn của chuyên gia y tế sẽ giúp cho người bệnh kiểm soát tốt hơn các cơn hen suyễn trong thời tiết mùa đông lạnh giá.
Và nếu quý vị có những vấn đề thắc mắc về sức khỏe y tế, hãy gửi câu hỏi cho chương trình Sức khỏe 365 để các chuyên gia bác sĩ giải đáp tư vấn cụ thể cho quý vị.
Còn bây giờ chương trình xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào khung giờ này ngày mai.